Ngay từ ngày mùng 2 Tết tại nhiều thành phố, trong đó có Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều siêu thị, cửa hàng tiện lợi và chợ truyền thống đã mở cửa trở lại phục vụ người dân.
Tuy sức mua chưa cao nhưng các siêu thị vẫn bảo đảm nguồn cung dịp trong và sau Tết Nguyên đán.
Một số siêu thị mở cửa xuyên Tết như Aeon Mall, Circle K và một số siêu thị khai trương sáng ngày mùng 2 Tết.
Như Bixi, Saigon Corp nên đã phục vụ tốt nhu cầu tham quan và mua sắm của người dân.
Giá các mặt hàng tại các siêu thị nhìn chung ổn định so với thời điểm trước Tết.
Tại các chợ truyền thống, một số tiểu thương đã bày bán một số mặt hàng, hoa quả phục vụ cho việc dâng lễ đầu năm.
Và bắt đầu bán rau xanh, thực phẩm tươi sống trở lại, chủ yếu là cá, thịt lợn, thịt bò.
Nhìn chung các mặt hàng được tiêu thụ trong ngày hôm nay chủ yếu là các mặt hàng như rau xanh, thủy sản, hoa quả tươi.
Theo khảo sát, giá một số hàng hóa niêm yết trong ngày mùng 2 và mùng 3 Tết chỉ tăng nhẹ.
Giá cả hàng hóa nhìn chung ổn định, đáp ứng yêu cầu của người dân.
Riêng giá dịch vụ trông giữ xe, dịch vụ ăn uống ở các điểm danh lam thắng cảnh, đình, chùa, các điểm vui chơi có cao hơn so với ngày thường.